Từ ngày 29 tháng 11 năm 2016 đến nay, tại các tỉnh miền Trung đã xảy ra liên tiếp các đợt mưa lũ lớn, ngập lụt trên diện rộng tại các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, làm nhiều người thiệt mạng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sản xuất của nhân dân.
Dự báo lũ trên các sông từ Quảng Ngãi đến Phú Yên tiếp tục lên cao, các sông ở Quảng Nam và Khánh Hòa có khả năng lên lại, tiếp tục xảy ra ngập lụt tại các khu vực thấp trũng ven sông, nhất là tại các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định. Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ tại các tỉnh miền Trung. Thủ tướng Chính phủ gửi lời hỏi thăm, chia buồn tới thân nhân các gia đình có người bị thiệt.
thủ tướng chính phủ vừa có công điện về ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ tại các tỉnh miền trung
Đồng thời, chủ động khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, trong đó tập trung rà soát các khu vực còn bị ngập sâu, chia cắt, kiên quyết sơ tán người dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm, không đảm bảo an toàn, nhất là đối với các hộ ở ven sông, vùng ngập sâu.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời các gia đình bị thiệt hại, nhất là các hộ bị thiệt hại về người, mất nhà cửa, hộ nghèo, gia đình chính sách, cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm.